Phiên chợ Sâm Ngọc Linh lần thứ 7 diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 4 tại Quảng Nam đã kết thúc.
Với tổng doanh thu gần 5 tỷ đồng.
Trong đó, riêng mặt hàng sâm củ Ngọc Linh bán được khoảng 64 kg, thu về gần 4,7 tỷ đồng.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh lần thứ 7 có 6 gian hàng trưng bày giới thiệu cây sâm Ngọc Linh.
Do 13 hộ trồng sâm của xã Trà Linh tham gia bày bán.
Hơn 20 gian hàng trưng bày, giới thiệu các sản phẩm trên lĩnh vực nông lâm nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp và có trên 2.500 lượt người đến tham quan, mua sắm.
Với doanh thu thống kê được gần 5 tỷ đồng, tăng 200 triệu đồng so với phiên chợ đầu tháng 3 năm 2018.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My, phiên chợ sâm Ngọc Linh được tổ chức lần đầu tiên vào tháng 10 năm 2000.
Đến nay, qua 7 phiên chợ, các hộ trồng sâm ở địa phương đã bán ra thị trường hơn 310 kg sâm củ Ngọc Linh.
Cùng hàng chục triệu tấn dược liệu với tổng doanh thu hơn 27 tỷ đồng.
Trong đó riêng nguồn thu từ sâm củ Ngọc Linh.
Khoảng 25 tỷ đồng.